Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với huyện ủy Hoài Đức về kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị trong thời gian qua, nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ cho rằng phát triển của huyện thời gian qua chưa tương xứng với tiềm năng, đặc biệt thu ngân sách còn thấp, cơ cấu thu chưa bền vững, chủ yếu vẫn thu từ đất.
Đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị tới đây, huyện Hoài Đức cần tiếp tục thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, tăng thu ngân sách, trong đó phấn đấu tăng trưởng nông nghiệp ít nhất đạt 4,62%, phấn đấu đạt và vượt 100% chỉ tiêu phát triển năm 2020, đồng thời quan tâm phát triển hạ tầng đi đôi với phát triển giáo dục y tế.
Nhấn mạnh mục tiêu phát triển thành quận của huyện Hoài Đức, đồng chí Vương Đình Huệ cho rằng việc trở thành quận trong năm 2020 là rất khó khả thi, ít nhất phải đến giữa nhiệm kỳ.
Huyện mới có khả năng đạt được.